Người phụ nữ điều khiển xe máy chở theo hai cháu nhỏ lưu thông trên đường trơn trượt, bất ngờ ngã, sau đó bị xe tải đi cùng chiều phía sau tông vào khiến một bé gái tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương.
Vụ tai nạn này vừa xảy ra vào sáng nay trên đường liên xã đoạn qua ấp 3, xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, chị Võ Thị Bích Truyền, trú tại huyện Bù Đốp, điều khiển xe chở phía sau là cháu Phạm Thị Thúy Nga 9 tuổi và một bé khác đi tiêm vaccine.
Đến đoạn ấp 3 xã Thanh Hòa, do đường trơn trượt khiến chị Truyền không làm chủ được tay lái, ngã ra đường.
Cùng lúc này, chiếc xe tải do tài xế Nguyễn Văn Tiên điều khiển lưu thông cùng chiều phía sau vừa đi tới.
Do không kịp xử lý nên đã tông vào, cú tông mạnh đã khiến cho bé Nga tử vong tại chỗ.
Truyền và một cháu nhỏ khác bị thương được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.